Cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với Bộ trưởng Bộ Nội vụ Anh. Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng tăng cường mối quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Bộ Y tế đề nghị các tỉnh Tây Nam Bộ tiếp tục thực hiện nghiêm hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 sau khi ghi nhận sự gia tăng của các F0.
Là ba quốc gia có lượng phát thải gây ô nhiễm môi trường lớn nhất thế giới, Mỹ, Trung Quốc và Ấn Độ đã đưa ra cam kết chung tại hội nghị COP26.
Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong 60 phút sắp tới.
Xin được kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, không chỉ các tỉnh Tây Nam Bộ, vừa qua một số tỉnh phía Bắc đã xuất hiện thêm các ca F0 ở trong cộng đồng.
Bộ Y tế đã có văn bản hỏa tốc gửi các địa phương về việc tiếp tục thực hiện nghiêm, hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và tình hình dịch bệnh đến thời điểm này ra sao, quý vị hãy cùng chúng tôi cập nhật ngay sau đây.
Thưa quý vị và các bạn, tính từ 6 giờ cho đến 18 giờ ngày 1 tháng 11, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ ghi nhận 61 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó riêng huyện Thanh Sơn là 39 ca.
Nhằm kịp thời tách F ra khỏi cộng đồng, lực lượng chức năng huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ đã tiến hành khoanh vùng.
Truy vết thần tốc, xuyên đêm lấy mẫu test nhanh toàn bộ người dân trên địa bàn.
Còn theo báo cáo nhanh của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang, đến 6 giờ sáng nay.
Huyện ghi nhận 9 trường hợp dương tính mới và trong 9 trường hợp này thì có 8 trường hợp đã tiêm một hoặc hai mũi vaccine phòng COVID-19.
Trong khi đó, theo báo cáo nhanh của Trung tâm Y tế thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, tính đến nay trên địa bàn đã xuất hiện hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Cả hai trường hợp này đều từ Hà Nội đi qua Bắc Ninh để về thành phố Thái Nguyên vào ngày 28 tháng 10.
Lịch trình của hai trường hợp này đều rất phức tạp, đã có mặt tại nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố Thái Nguyên. Ủy ban nhân dân.
Thành phố Thái Nguyên đã chỉ đạo một số phường tạm dừng mọi hoạt động tập trung đông người, huy động lực lượng khẩn trương truy vết khoanh vùng.
Xét nghiệm, cách ly các trường hợp liên quan và tiến hành phong tỏa, phun thuốc khử khuẩn các địa điểm liên quan đến lịch trình của các ca dương tính.
Đồng thời, chỉ đạo các cơ sở giáo dục tạm dừng cho học sinh đến trường và tổ chức dạy học trực tuyến.
Liên quan đến công tác tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em, theo kế hoạch của Bộ Y tế trong tháng 11 này.
Chiến dịch tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 18 tuổi sẽ diễn ra trên toàn quốc.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên trên cả nước triển khai tiêm vaccine cho học sinh từ ngày 28 tháng 10.
Riêng quận 1 và huyện Củ Chi tiêm từ ngày 27 tháng 10. Cập nhật đến chiều ngày 31 tháng 10, hơn 352.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi đã được tiêm.
Trong khi nhiều quận huyện dự kiến hoàn thành theo đúng kế hoạch.
Tại thành phố Đà Nẵng, sáng nay 16 điểm tiêm.
Tại các quận huyện của Đà Nẵng đã đồng loạt triển khai.
Theo kế hoạch của Sở Y tế Đà Nẵng, việc tiêm chủng cho học sinh sẽ diễn ra từ nay đến ngày 4 tháng 11.
Học sinh sẽ đi tiêm theo thứ tự ưu tiên từ độ tuổi cao đến thấp, từ lớp 12 đến lớp 10, 11 và 10.
Trong khi đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Đồng Nai đang phối hợp với Sở Y tế và Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố thống kê số liệu đăng ký tiêm vaccine cho hơn 239.000 học sinh.
Từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Đang học tập tại các trường học trên địa bàn tỉnh.
Học sinh trong độ tuổi tiêm chủng tại Sóc Trăng cũng đã được tiêm vaccine phòng COVID-19 từ ngày 1 tháng 11.
Còn tại Bình Dương, theo kế hoạch, từ ngày 31 tháng 10 đến nay, địa phương đã tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1 cho hơn 42.000 học sinh trên địa bàn tỉnh.
Cũng từ ngày 31 tháng 10, tỉnh Ninh Bình cũng đã triển khai chiến dịch tiêm vaccine cho học sinh đang học tại các trường trung học phổ thông.
Và Trung tâm Giáo dục Thường xuyên, Giáo dục nghề nghiệp trong tỉnh.
Phát huy vai trò là một trong những lực lượng xung kích tuyến đầu phòng chống dịch.
Thời gian qua, cùng với lực lượng công an toàn tỉnh, công an xã Iapo, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Lắk luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Khắc phục mọi khó khăn, thực hiện hiệu quả cùng lúc nhiều nhiệm vụ, góp phần bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19.
Bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Kể từ khi đợt dịch lần thứ tư bùng phát, trên địa bàn xã Yapo có hơn 1.200 trường hợp đi từ các tỉnh về địa phương.
Công an xã đã đi từng ngõ, gõ từng nhà, tuyên truyền vận động nhân dân nghiêm túc chấp hành việc khai báo y tế.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch theo quy định và tham mưu Chủ tịch UBND xã ra quyết định cách ly tại nhà 358 trường hợp.
Tính đến nay, trên địa bàn xã Yapo có 12 trường hợp dương tính với COVID-19.
63 trường hợp F1, 67 trường hợp F2. Riêng cái đợt 4.
Tức là từ 30 tháng 4 đến nay thì trên địa bàn xã Bô chúng tôi tiếp nhận là 11.222 nhân khẩu từ các vùng dịch, chủ yếu là Bình Dương, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh và các cái tỉnh thành khác mà có nguy cơ dịch cao về địa phương.
Chúng tôi song song với công tác phòng chống dịch thì chúng tôi tăng cường công tác tuần tra kiểm soát kịp thời.
tình đến nay trên địa bàn xã yà pô có mười hai trường hợp dương tính với covid mười chín
cưa xăng trên địa bàn huyện cư rốt mang đi bán lấy tiền sử dụng trái phép chất ma túy
trước đó công an xã còn truy quét phát hiện chín đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy
Đó, công an xã còn truy quét, phát hiện 9 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy. Vâng, hiện nay thì riêng lực lượng công an thì phối kết hợp với lực lượng quân sự.
Rồi đội ngũ cán bộ y tế, rồi đội tổ Covid-19 của các thôn buôn đã ra quân.
Và nắm bắt những đối tượng, rồi nắm bắt những người ở các vùng dịch về.
Là đi từng ngõ, gõ từng nhà và nắm từng đối tượng, đưa lực lượng công an xã về chính quy về ở địa phương.
Đây là một mô hình phải nói là có hiệu quả mà thật là được lòng dân.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ kép vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa làm tốt công tác phòng chống dịch.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Nông nói chung, lực lượng công an xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh nói riêng.
Luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, đoàn kết, quyết tâm chiến thắng đại dịch COVID-19.
Khẳng định vai trò nòng cốt, xung kích tuyến đầu trong thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa đảm bảo tốt an ninh trật tự và thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Góp phần phòng ngừa, ngăn chặn và đẩy lùi đại dịch covid mười chín.
Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai hiện đang tạm giữ hình sự.
Lê Đình Khương và đang tiếp tục truy bắt Hồ Lê Phương cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi giết người.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng tạm giữ hình sự 8 đối tượng để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Và không tố giác tội phạm.
Theo điều tra ban đầu, Phương và Võ Thế Duy có mâu thuẫn và từng xô xát nhưng chưa gây ra hậu quả.
Đến ngày 31 tháng 10, Phương cùng với 9 đối tượng đã đến điểm hẹn với Duy để giải quyết mâu thuẫn.
Khi Võ Hồng Hiệp thuộc nhóm của Duy nhìn thấy Phương.
Cầm khúc cây đuổi đánh, thế vậy Phương dừng xe rồi cầm dao xông đến đâm Hiệp ba nhát.
Khương thấy vậy cũng xông vào hỗ trợ Phương.
Hiệp được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Hiện công an Đồng Nai đang tiếp tục mở rộng điều tra truy bắt Phương và các đối tượng còn lại.
Liên quan đến vụ đâm vợ tử vong tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Dư Văn Thanh.
trú tại huyện Lục Ngạn về hành vi giết người.
Như tin đã đưa vào trưa ngày 30 tháng 10 tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Thanh đã dùng dao để sẵn trong người đâm nhiều nhát vào người vợ là chị Lưu Thị Hiền khiến chị tử vong.
Và bố vợ là ông Lưu Văn Lửu bị thương nặng.
Sau khi gây án, Thanh đã đến cơ quan công an để đầu thú và giao nộp hung khí gây án.
Quá trình điều tra vụ việc, cơ quan công an xác định trong quá trình chung sống giữa hai vợ chồng Xanh.
Nảy sinh nhiều mâu thuẫn và ly thân từ năm hai nghìn mười.
Cũng trong năm đó.
Thanh vay tiền của ông Lưu.
Mặc dù ông Lưu đã nhiều lần đòi nhưng Thanh chưa trả nên ông đã gửi đơn lên tòa án để giải quyết.
Đến ngày 30 tháng 10, khi ba người cùng đến tòa án để giải quyết thì xảy ra mâu thuẫn.
Cãi vã dẫn đến việc Thanh dùng dao nhọn gây ra vụ thảm án.
Thưa quý vị và các bạn, theo quy luật thì cứ vào dịp cuối năm, tình trạng buôn bán.
Vận chuyển, tàng trữ và sử dụng pháo nổ lại diễn biến phức tạp.
Các đối tượng.
Sử dụng mọi cách thức thủ đoạn tinh vi để thực hiện hành vi và nhằm ngăn chặn xử lý tội phạm liên quan đến pháo nổ.
Bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Công an tỉnh Nghệ An đã chủ động triển khai sớm các biện pháp đấu tranh quyết liệt.
Gần 2 tấn pháo nổ được công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An thu giữ vào ngày 24 tháng 10 năm 2021.
Đây là kết quả sau khi đơn vị phá chuyên án, bắt giữ 4 đối tượng vì hành vi buôn bán vận chuyển trái phép pháo nổ.
Số pháo trên được các đối tượng tập kết trên địa bàn huyện Diễn Châu, lúc vận chuyển bằng ô tô đi tiêu thụ thì bị bắt giữ. Cái số pháo đó thì tôi mua của các nhà xe bên Lào về, rồi dùng xe của mình vận chuyển.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Thị Thuận đã có tiền sự về hành vi tàng trữ pháo nổ.
Thuận bị công an Nghệ An bắt.
Khi đang trên đường vận chuyển 47 kg pháo để giao cho khách hàng. Thuận và ba đối tượng khác bị bắt giữ cùng một ngày.
Vì hành vi buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép với tổng trọng lượng hơn 130 kg.
Theo kế hoạch phòng chống các hành vi vi phạm về pháo trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2024.
Công an Nghệ An đã xác định tất cả các địa phương là địa bàn trọng điểm để tập trung đấu tranh.
Một bộ phận rất nhỏ bà con nhân dân thì vẫn đang còn tâm lý chủ quan.
Và vẫn cứ theo cái nếp cũ là thích đốt pháo trong đêm giao thừa mặc dù biết là vi phạm pháp luật.
Thì chúng tôi cho rằng trong cái thời điểm hiện nay, nhất là như năm nay và năm vừa rồi thì tình hình dịch bệnh Covid diễn biến phức tạp.
Đời sống nhân dân thì có nhiều khó khăn.
Thì chúng tôi cũng đề nghị bà con nhân dân là hết sức hợp tác, cộng tác với lực lượng chức năng.
Trong đó có lực lượng công an làm tốt cái công tác phòng chống việc sản xuất, vận chuyển, tàng trữ, buôn bán, sử dụng.
Các loại pháo.
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay, sau một tháng triển khai kế hoạch, Công an Nghệ An đã bắt giữ 8 vụ.
Hai đối tượng vi phạm pháp luật về pháo, thu giữ gần 2,2 tấn pháo.
Bên cạnh công tác đấu tranh, bắt giữ, công an các đơn vị địa phương còn đẩy mạnh công tác tuyên truyền về pháo.
Lồng ghép với tuyên truyền thu hồi vũ khí, vật liệu nổ đã cho thấy sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an.
Thực hiện kế hoạch của Công an tỉnh về tăng cường đấu tranh phòng chống các loại tội phạm về pháo.
Sau khi tiếp nhận được kế hoạch thì công an huyện Nghi Lộc đã xây dựng kế hoạch triển khai trên địa bàn toàn huyện.
Đồng thời tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện cũng xây dựng một cái kế hoạch để huy động tất cả các ban ngành.
Cùng vào cuộc để đấu tranh phòng chống với các loại pháo, tăng cường công tác tuyên truyền, vận động.
Nhân dân là không tham gia về các hành vi mua bán, tàng trữ và sử dụng pháo nổ.
Để ngăn chặn tình trạng buôn bán vận chuyển sử dụng pháo nổ trái phép.
Từ nay đến cuối năm, công an các đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh Nghệ An sẽ triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để nắm tình hình toàn diện tại các tuyến, địa bàn, lĩnh vực quản lý, kịp thời phát hiện, điều tra, khám phá các đường dây.
Ổ nhóm đối tượng phạm tội sản xuất, mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép các loại pháo.
Kiên quyết áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giữ, tạm giam đối với những đối tượng khi có đủ điều kiện để răn đe, phòng ngừa chung.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị và các bạn theo dõi các tin tức đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay xin được bắt đầu với những thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ việc theo đơn tố cáo về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và hiếp dâm.
Xảy ra vào ngày 31 tháng 10 năm 2021 tại khu phố 5, thị trấn Liên Hương, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Sáng nay ngày 2 tháng 11 năm 2021, lãnh đạo Công an tỉnh Bình Thuận đã đến Công an huyện Tuy Phong chỉ đạo điều tra vụ việc.
Theo đơn tố cáo của một cô gái sinh năm 2006, nhân viên quán karaoke tại thôn 1 xã Bình Thạnh, huyện Tuy Phong.
Vào lúc 17 h ngày 31 tháng 10, tại quán karaoke trên, một nhóm đối tượng sau khi tổ chức ăn nhậu và hát karaoke tại quán.
Thì có một đối tượng đặt vấn đề để đi qua đêm.
Tuy nhiên cô gái không đồng ý.
Sau đó nhóm đối tượng này đã khống chế và đưa cô gái lên xe ô tô đưa đến khách sạn tại khu phố 5 thị trấn Liên Hương.
Tại đây một đối tượng đã đưa cô gái vào phòng và thực hiện hành vi hiếp dâm.
Công an huyện Tuy Phong đã khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc, tiến hành trích xuất camera lấy lời khai người bị hại và những người có liên quan.
Đồng thời khám nghiệm hiện trường thu giữ vật chứng và đưa bị hại đi giám định pháp y.
Qua xác minh được biết các đối tượng gồm Lê Anh Tuấn, sinh năm 1981, ngụ tỉnh Quảng Bình, là phó giám đốc của một công ty tại tỉnh Bình Thuận.
Trương Đình Vinh, sinh năm 1989, khu phố 8 Liên Hương, Tuy Phong, Bình Thuận.
Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1980, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Nguyễn Văn Chiến, sinh năm 1995, ngụ tỉnh Hà Tĩnh.
Và đối tượng tên Sơn chưa rõ địa chỉ.
Các đối tượng này đã khống chế và đưa cô gái sinh năm 2006 lên xe đến khách sạn.
Trong đó đối tượng Lê Anh Tuấn là người đã khống chế và thực hiện hành vi giao cấu trái ý muốn với cô gái này.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc với hành vi côn đồ xem thường pháp luật của các đối tượng và gây bức xúc trong dư luận.
Lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phong phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Phải khẩn trương điều tra làm rõ hành vi bắt giữ người trái pháp luật và hiếp dâm người dưới 16 tuổi của các đối tượng.
Kịp thời đưa các đối tượng ra truy tố trước pháp luật, tuyệt đối không để lọt tội phạm, với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Thể hiện tính nghiêm minh của pháp luật nhằm răng đe phòng ngừa chung.
Bộ Y tế vừa có văn bản hỏa tốc gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố khu vực Tây Nam Bộ về việc tiếp tục thực hiện nghiêm.
Hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch Covid 19.
Sau khi thực hiện nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội tại một số tỉnh thành phố khu vực miền Tây.
Đã ghi nhận số ca mắc trong cộng đồng gia tăng như tại Bạc Liêu, An Giang, Tiền Giang, Trà Vinh, Kiên Giang.
Nhiều tỉnh thành như Sóc Trăng, thành phố Cần Thơ chuyển từ cấp độ 1 lên cấp độ 2.
Trong đó, Bạc Liêu nâng cấp độ phòng chống dịch lên cấp độ 4 từ trưa nay ngày 2 tháng 11.
Do đó, Bộ Y tế yêu cầu các địa phương tổ chức triển khai thực hiện nghiêm, đồng bộ, quyết liệt.
Đồng thời xây dựng kế hoạch tổng thể về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Trong đó tập trung bao phủ vaccine cho người dân, nâng cao năng lực hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở.
Bên cạnh đó, hoạt động sản xuất kinh doanh ở những nơi đủ điều kiện phải được tăng cường giám sát.
Phát hiện sớm các trường hợp nghi nhiễm, không để dịch bùng phát lây lan ra cộng đồng.
Cũng tại văn bản này, Bộ Y tế nêu rõ, các tỉnh khu vực Tây Nam Bộ trên cơ sở đánh giá mức độ nguy cơ.
Theo nghị quyết số 128, thần tốc truy vết xét nghiệm là then chốt để sớm kiểm soát hiệu quả dịch.
Thích ứng an toàn linh hoạt theo diễn biến dịch, chuyển dần các vùng cấp độ 2, 3, 4 về cấp độ một.
Theo hướng dẫn tạm thời của Bộ Y tế.
Sau hơn một tuần được học trực tiếp, sáng nay ngày 2 tháng 11, lãnh đạo ngành giáo dục tỉnh Cà Mau cho biết.
Vừa có văn bản về việc tạm dừng dạy và học trực tiếp trên lớp đối với 16 trường học ở vùng xanh của tỉnh.
Do dịch Covid-19 có diễn biến phức tạp.
Đối với các trường tiểu học tiếp tục nghỉ, riêng các trường trung học cơ sở thì chuyển sang dạy.
Và học trực tuyến theo kế hoạch đã phê duyệt.
Trước đó, kể từ ngày 25 tháng 10, ngành giáo dục Cà Mau cho phép hơn 7.800 học sinh.
Tại 18 trường tiểu học và trung học cơ sở thuộc vùng xanh của huyện Thới Bình và Đầm Dơi.
Trở lại trường để học trực tiếp.
Tuy nhiên, do nhiều nguyên nhân, chỉ 16 đến 18 trường được triển khai.
Quá trình học trực tiếp, tỷ lệ học sinh đến lớp đạt khoảng hơn 80%.
Tuy nhiên, những ngày gần đây, số ca F cộng đồng ở Cà Mau liên tục xuất hiện.
Tiềm ẩn nguy cơ đến việc học của các em nên ngành giáo dục tỉnh quyết định cho tạm dừng việc đến trường.
Tỉnh Cà Mau hiện có 3 xã cấp độ 4 là Việt Thắng, huyện Phú Tân, Tân Duyệt, huyện Đầm Dơi.
Và Đông Thới huyện Cái Nước, 4 xã cấp độ 3 và 11 xã cấp độ 2.
Trước đó 2 ngày toàn tỉnh Cà Mau chưa có xã nào lên cấp độ bốn.
Ngày 2 tháng 11, Sở Y tế tp hcm đã có văn bản hướng dẫn tạm thời.
Về việc tăng cường giám sát người dân.
Từ các tỉnh thành khác trở về thành phố.
Theo đó, tất cả các quận huyện sẽ tổ chức xét nghiệm cách ly y tế theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Thành phố không chỉ định xét nghiệm covid mười chín đối với việc đi lại của người dân.
Chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa và các trường hợp nghi ngờ.
Hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều của cơ quan có thẩm quyền cung cấp.
Là F đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng thì tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Tự cách ly tại nơi cư trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Và xét nghiệm covid mười chín một lần vào ngày đầu tiên.
Đối với những người chưa tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Thực hiện cách ly tại nhà nơi cư trú 14 ngày kể từ ngày đến tp hcm.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Thực hiện xét nghiệm covid mười chín vào ngày đầu tiên, ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Ngành y tế sẽ rà soát tiền sử tiêm chủng vaccine covid mười chín của người dân.
Từ các tỉnh thành phố khác trở về cư trú trên địa bàn.
Với những trường hợp chưa tiêm chủng sẽ được tổ chức tiêm chủng.
Trong đó ưu tiên cho người từ 50 tuổi trở lên, người có bệnh nền.
Phụ nữ có thai, người lao động làm việc tại các khu cụm công nghiệp.
Cũng trong ngày hôm nay, ngày 2 tháng 11, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành kế hoạch.
Triển khai thực hiện nghị định của chính phủ quy định chính sách phát triển giáo dục mầm non.
Trên địa bàn, trong đó có trợ cấp cho trẻ mầm non là con của công nhân.
Theo kế hoạch này, thành phố Hồ Chí Minh triển khai các nhóm giải pháp nhằm nâng cao chất lượng giáo dục.
Chăm sóc trẻ tại các cơ sở giáo dục mầm non thông qua các nguồn lực đầu tư phát triển.
Mạng lưới trường lớp, cơ sở vật chất.
Quan tâm đến các chính sách để hỗ trợ giáo dục mầm non cho con công nhân người lao động.
Tại các khu công nghiệp, các cơ sở giáo dục mầm non ngoài công lập.
Trong đó bao gồm các nhóm giải pháp cụ thể như đầu tư ưu tiên phát triển giáo dục mầm non.
Ưu tiên đầu tư phát triển mạng lưới trường lớp, bố trí dành quỹ đất xây dựng cơ sở giáo dục mầm non.
Trong kế hoạch sử dụng đất đai của địa phương, ưu tiên phát triển giáo dục mầm non ở xã.
Có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn, hỗ trợ kinh phí tổ chức nấu ăn cho trẻ mầm non.
Đặc biệt, Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Sở Giáo dục Đào tạo thành phố.
Chủ trì với các sở ngành tham mưu, từ đó trình Hội đồng Nhân dân thành phố.
Xem xét quyết định mức trợ cấp đối với trẻ mầm non là con công nhân người lao động.
Làm việc tại khu công nghiệp, khu chế xuất và mức hỗ trợ giáo viên mầm non.
Làm việc tại cơ sở giáo dục mầm non dân lập tư thục ở địa bàn có khu chế xuất, khu công nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn, theo thông tư 14 của Ngân hàng Nhà nước.
Các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài được phép cơ cấu lại.
Thời hạn trả nợ, miễn giảm lãi phí với số dư nợ gốc hoặc là lãi của khoản nợ.
Phát sinh trước ngày 1 tháng 8 năm hai nghìn.
Đây là một giải pháp nhằm hỗ trợ cho các doanh nghiệp gặp khó khăn.
Do ảnh hưởng của đợt dịch lần thứ tư vừa qua.
Trong đợt dịch Covid-19 vừa qua, công ty cổ phần dầu khí Hồng Hà hoạt động.
Trong lĩnh vực sản xuất, chế tạo bể bồn kho chứa, phương tiện vận chuyển.
LPG, đường biển, đường thủy và đường bộ ít nhiều cũng gặp khó khăn do đại dịch gây ra.
Ngay khi Ngân hàng Nhà nước ra thông tư 14, công ty đã được phía ngân hàng LB.
Thông báo thuộc diện được giảm và lùi thời gian trả lãi đối với các khoản vay.
Tại ngân hàng này. Nhờ đó, công ty đã sử dụng nguồn tiền trả lãi này.
Bổ sung vào vốn lưu động để mua nguyên vật liệu hoàn thành các đơn hàng.
Đã ký hợp đồng trước đó.
Ngân hàng đã hướng các vấn đề hỗ trợ về lãi suất để cho giảm thiểu.
Các cái chi phí của doanh nghiệp và tất cả các gói của bên mình.
Được ngân hàng đáp ứng ngay để đến bây giờ là lúc vào cái sản xuất ổn định.
Không chỉ với công ty Hồng Hà, ngay khi có thông tư 14.
Chi nhánh ngân hàng LB tp Thủ Đức đã kịp thời thông báo đến tất cả các khách hàng.
Thuộc diện được cơ cấu lại thời hạn trả nợ, miễn giảm lãi phí đối với số dư nợ gốc.
Hoặc lãi của khoản nợ phát sinh trước ngày 1 tháng 8 năm 2021.
Từ hoạt động cho.
Vay, cho thuê tài chính và phát sinh nghĩa vụ trả nợ gốc hoặc lãi.
Trong thời gian từ ngày 23 tháng 1 năm 2020 đến ngày 30 tháng 6 năm 2021.
Dưới sự chỉ đạo của ban lãnh đạo ngân hàng thì MB Thủ Đức đã chủ động làm việc.
Các khách hàng về việc tình hình hoạt động kinh doanh, tình hình tài chính.
Của doanh nghiệp để đưa ra những phương án cụ thể và nhanh chóng.
Về việc cơ cấu nợ và gia hạn nợ cho các doanh nghiệp.
Hiện tại chúng tôi cũng đã tổng cơ cấu nợ cho các khách hàng rơi khoảng tầm 8%.
Tổng dư nợ của chi nhánh.
Bên cạnh đó thì MB Thủ Đức chúng tôi cũng đã chủ động giảm lãi suất cho khách hàng.
Bị ảnh hưởng bởi đại dịch với mức tối đa từ 0,5 đến 1,5% một năm.
Theo các chuyên gia kinh tế, thông tư số 14 mới ban hành của Ngân hàng Nhà nước.
Được đánh giá là mở rộng độ bao phủ và kéo dài các mốc thời gian hỗ trợ.
Sẽ giúp cho người dân doanh nghiệp đang gặp khó khăn do dịch Covid 19.
Nhưng cũng cho rằng ngành ngân hàng đang phải giải bài toán chưa có tiền lệ.
Đó là vừa trợ giúp doanh nghiệp, vừa bảo đảm an toàn hệ thống.
Chúng tôi có thể ước tính là nếu mà các tổ chức tín dụng làm tốt.
Thì có thể là sẽ khoảng 1 triệu tỷ cùng với hơn gọi là khoảng 400 ngàn.
Lượng doanh nghiệp sẽ được hỗ trợ từ cái cơ chế này.
Và chúng tôi bắt buộc yêu cầu các tổ chức tín dụng phải làm tốt.
Làm thật hiệu quả. Nếu anh nào làm không tốt thì chúng tôi giám sát.
Chúng tôi sẽ có những cái chế tài, thí dụ như là hạn chế tốc độ tăng trưởng.
Tín dụng hay là hạn chế cái việc mở rộng mạng lưới, vân vân.
Trong tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Nhìn chung các doanh nghiệp đang rất khó khăn và luôn kỳ vọng rất nhiều.
Nhưng để đáp ứng thì ngoài sự hỗ trợ từ phía ngân hàng.
Cần có thêm các giải pháp đồng bộ với nhiều chính sách khác nhau.
Bao gồm các chính sách tài khóa, tiền tệ, an sinh xã hội như chính phủ.
Và các bộ ngành đang triển khai.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây.
Liên tục chương trình, Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại.
Trường quay Hà Nội để theo dõi bản tin an ninh 24 giờ.